Thưa quý vị, nhận lời mời của Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc Triệu Lạc Tế.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ sẽ dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao nước ta thăm chính thức Trung Quốc từ ngày 7 đến ngày 12 tháng 4 năm 2024.
Chuyến thăm là dịp để Việt Nam và Trung Quốc làm sâu sắc hơn mối quan hệ hai đảng, hai cơ quan lập pháp, hai nhà nước và hai dân tộc trong tương lai.
Chuyến thăm cũng là dịp để Việt Nam và Trung Quốc làm sâu sắc hơn mối quan hệ hai đảng, hai nhà nước, hai dân tộc trong tương lai.